Hướng tới kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 72 năm ngày thành lập chính quyền cách mạng tỉnh Thái Nguyên.
Ngày 20 tháng 8 năm 1945, 20 tháng 8 năm 2017, ngày 17 tháng 8, Bảo tàng tỉnh Thái Nguyên đã khai mạc triển lãm ảnh.
tư liệu quý với chủ đề một trăm linh năm khởi nghĩa thái nguyên một nghìn chín trăm mười bảy hai nghìn mười bảy
1917-2017. Triển lãm trưng bày hơn 100 ảnh tư liệu quý về cuộc khởi nghĩa Thái Nguyên năm 19.
Đây là cuộc khởi nghĩa của binh lính Thái Nguyên do đội Cấn và nhà yêu nước Lương Ngọc Quyến lãnh đạo, nổ ra vào đêm 30.
Dạng sáng ngày 31 tháng 8 năm 1917 và kéo dài hơn 6 tháng sau đó.
Cuộc khởi nghĩa đã làm rung chuyển chính quyền thực dân Pháp ở Đông Dương, chấn động dư luận thế giới.
Viết thêm vào trang sử vàng oanh liệt chống thực dân của nhân dân Thái Nguyên nói riêng và Việt Nam nói chung.

tiếp tục giáo dục quyền thống cho thế hệ hôm nay ý thức trách nhiệm đối với chủ quyền độc lập dân tộc
Của kẻ xâm lược đối với nước ta, và từ đó sẽ tiếp tục giáo dục cái truyền thống cho thế hệ hôm nay ý thức trách nhiệm đối với lại cái chủ quyền độc lập dân tộc và cái ý thức trách nhiệm về xây dựng đất nước trong thời kỳ đổi mới.
Triển lãm được bố cục theo ba phần.
Phần 1 gồm bối cảnh lịch sử dẫn đến cuộc khởi nghĩa Thái Nguyên năm 19.
Phần hai là một số hình ảnh, tư liệu về cuộc khởi nghĩa Thái Nguyên năm một nghìn chín.
Phần ba là Thái Nguyên phát huy truyền thống yêu nước, xây dựng và phát triển kinh tế xã hội trong thời kỳ đổi mới.
Nhiều bức ảnh.
Tài liệu thu hút sự quan tâm của đông đảo người xem, đặc biệt là bản sao bức thư tay của Lương Ngọc Quyến.
Gửi quan thống sứ toàn quyền Đông Dương ngày 3 tháng 7 năm 1916 và bản đồ địa bàn hoạt động của nghĩa quân đội Cấn.
Khi được tham dự triển lãm này thì em có thể hiểu rõ hơn về lịch sử, hiểu rõ hơn về cuộc khởi nghĩa Thái Nguyên ạ.
Và từ đó thì em cảm thấy rất tự hào.
Và qua cuộc triển lãm này thì em hiểu hơn về người anh hùng Lương Ngọc Quyến mà bọn em mang tên là học tập.
Đấy ạ. Và sau cuộc triển lãm thì em hiểu rõ hơn về môn lịch sử và phục vụ cho em về những tiết học trên lớp ạ.
Triển lãm là dịp để tuyên truyền tới nhân dân về công lao to lớn của các thế hệ cha anh đã hy sinh trong cuộc đấu tranh giành độc lập, tự do của dân tộc.
Đồng thời giáo dục truyền thống yêu nước, tinh thần đoàn kết của nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên tới những thế hệ sau.
Từ đó phát huy ý thức, trách nhiệm của mỗi người dân trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Triển lãm mở cửa đón khách đến hết ngày năm tháng 9.